Thực hiện bản ghi nhớ giữa Bộ Lao động Thương binh và Xã hội Việt Nam và Bộ Giáo dục Australia.
Từ ngày 21 đến ngày 24 tháng 10 năm 2019 tại Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Sẽ diễn ra tuần lễ giáo dục nghề nghiệp Australia tại Việt Nam.
Tuần lễ giáo dục nghề nghiệp được tổ chức bởi Tổng cục Giáo dục nghề nghiệp Việt Nam.
Và Phòng Thương mại Công nghiệp Australia, Đại sứ quán Australia tại Việt Nam.
Tuần lễ giáo dục nghề nghiệp sẽ giúp quảng bá về hình ảnh giáo dục nghề nghiệp.
Tại Australia và Việt Nam.
Tham dự tuần lễ sẽ có những đại sứ nghề của Australia và các bạn học sinh giáo dục nghề nghiệp của Việt Nam.
Trình diễn một số nghề nấu ăn, dịch vụ, nhà hàng, sơn ô tô, thiết kế đồ họa, chăm sóc sắc đẹp.
Qua đó giúp các học sinh, phụ huynh và xã hội có nhận thức đúng đắn về giáo dục nghề nghiệp.
Cũng như tìm thấy tình yêu nghề, đam mê nghề, tin tưởng lựa chọn giáo dục nghề nghiệp.
Đồng thời qua đây cũng thấy chất lượng đào tạo nghề của Việt Nam trước thách thức cách mạng công nghiệp 4.
Nhân dịp này, các chuyên gia đến từ Australia cũng chia sẻ những kinh nghiệm trong phát triển hệ thống giáo dục nghề nghiệp tại Việt Nam.